Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký quyết định số 1495 về việc thi hành kỷ luật đối với ông Bùi Nhật Quang.
Trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Theo đó, thì ông Bùi Nhật Quang bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam giai đoạn từ tháng 9 năm 2019 cho đến khi thôi chức.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ thời điểm công bố quyết định số 643 ngày 30 tháng 9 năm 2022 của Bộ Chính trị về thi hành kỷ luật Đảng. Chuyển sang thông tin đáng chú.
Khác, hai đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến 45 tỷ đồng.
Đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt xóa thành công.
Đường dây thứ nhất, cơ quan công an tiến hành điều tra làm rõ xác định tài khoản này là do.

Hương Sơ, tp Huế đưa cho Nguyễn Thanh Lâm, chú tại phường An Đông, thành phố Huế.
Để thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc cho các con bạc trên địa bàn tỉnh với số tiền tương đương khoảng 30 tỷ đồng.
Đường dây thứ hai do Hoàng Minh Phúc cầm đầu. Cơ quan công an đã bắt giữ 6 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chỉ trong khoảng thời gian từ cuối tháng 9 năm 2022 cho đến thời điểm bị bắt giữ.
Các đối tượng đã tổ chức cho các con bạc cá cược với tổng số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại khách sạn Kim Phượng ở phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang hàng chục thanh niên cả nam và nữ.
Có hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bịch ni lông bên trong chứa hạt rắn màu trắng.
Phần viên nén nghi là chất ma túy.
Và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, 24 trên 25 người dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Lực lượng công an đã bắt người phạm tội quả tang một vụ, 6 đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một vụ hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đang xác minh làm rõ việc.
Nhiều trẻ sơ sinh ở cùng một căn hộ trên địa bàn có.
Đây là đường dây mang thai hộ đẻ thuê hay không.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 11, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin về việc.
Cơ quan chức năng phát hiện một đường dây đẻ thuê tại Vinhome Ocean Park.
Địa chỉ tại huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Theo nội dung được chia sẻ, quá trình kiểm tra.
Lực lượng công an đã tiếp cận và triệt phá đường dây đẻ thuê với nhiều trẻ sơ sinh.
Ngay sau đó có nhiều phụ nữ bế trẻ sơ sinh từ tòa nhà.
Trong khu đô thị ra xe cứu thương và di chuyển đi nơi khác.
Ngay sau xuất hiện trên mạng xã hội, đoạn clip nhanh chóng nhận được rất nhiều.
Sự quan tâm chia sẻ từ dư luận, phần lớn tỏ ra bất bình trước thông tin trên.
Vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 11, không khí lạnh đã bắt đầu ảnh hưởng đến các tỉnh.
Vùng núi phía Đông Bắc Bộ như Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh và Bắc Giang.
Dự báo tối và đêm ngày hôm nay, không khí lạnh mở rộng ảnh hưởng đến miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nền nhiệt bắt đầu giảm ở các tỉnh vùng núi Đông Bắc Bộ từ chiều ngày hôm nay.
Dự báo từ tối và đêm nay, các tỉnh Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời chuyển rét.
Cụ thể trong đêm nay và ngày mai, ngày 1 tháng 12, vùng núi Bắc Bộ nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 11 độ C.
Có nơi dưới 5 độ C, khu vực Trung Du, Đồng Bằng từ 11 đến 14 độ C, Bắc Trung Bộ từ 14 đến 17 độ C.
Dự báo sang ngày ba tháng mười hai, nền nhiệt tăng nhẹ, vùng núi và trung du Bắc Bộ trời rét đậm rét hại.
Vùng đồng bằng Bắc Bộ trời rét.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an tổ chức hội nghị công bố quyết định xác minh tài sản thu nhập của người có chức vụ quyền hạn trong Công an Nhân dân năm 2022.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc bộ, các đồng chí được bốc thăm ngẫu nhiên để tiến hành xác minh tài sản thu nhập.
Thực hiện quyết định số 8726 ngày 21 tháng 11 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt kế hoạch xác minh tài sản thu nhập của người có chức vụ quyền hạn trong Công an Nhân dân thuộc thẩm quyền của Cơ quan Kiểm soát Tài sản thu nhập Bộ Công an.
Ngày 25 tháng 11 năm 2022, Thanh tra Bộ Công an tổ chức bốc thăm ngẫu nhiên người được xác minh tài sản thu nhập năm 2022 dưới sự chứng kiến của lãnh đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Kết quả bốc thăm đã lựa chọn.
14 đồng chí trưởng phòng và tương đương trực thuộc 7 đơn vị trực thuộc bộ.
Tại hội nghị, Thanh tra Bộ Công an đã công bố quyết định xác minh tài sản thu nhập năm 2022 đối với 14 đồng chí thuộc diện tiến hành.
Quyết định thành lập tổ xác minh gồm 7 đồng chí, có nhiệm vụ tiến hành các hoạt động kiểm tra, xác minh, làm rõ nội dung kê khai.
Phát biểu tại hội nghị công bố quyết định, Trung tướng Trần Đức Tuấn, Chánh thanh tra Bộ, người đứng đầu cơ quan kiểm soát tài sản thu nhập Bộ Công an khẳng định.
Đây là lần đầu tiên cơ quan kiểm soát tài sản thu nhập Bộ Công an tiến hành xác minh tài sản thu nhập của người có nghĩa vụ kê khai theo quy định của Luật phòng chống tham nhũng năm 2018 và Nghị định số 130 của Chính phủ.
Đây cũng là việc làm thường xuyên hàng năm của Cơ quan Kiểm soát Tài sản Thu nhập Bộ Công an trên cơ sở kế hoạch chung đã được Bộ trưởng phê duyệt.
Để tổ xác minh thực hiện tốt các nhiệm vụ theo kế hoạch, Thanh tra Bộ đề nghị lãnh đạo các đơn vị chỉ đạo phối hợp kịp thời, cung cấp đầy đủ các thông tin tài liệu có liên quan để phục vụ việc xác minh.
Chỉ đạo các đồng chí được bốc thăm ngẫu nhiên kịp thời báo cáo, cung cấp tài liệu cho tổ xác minh, bảo đảm theo quy trình.
Đối với những người được lựa chọn xác minh tài sản thu nhập năm 2022, cần khẩn trương cung cấp đầy đủ, rõ ràng tài liệu giấy tờ chứng minh nguồn gốc tài sản thu nhập đã kê khai, giải trình biến động tài sản giữa các kỳ nếu có.
Theo kế hoạch, tổ xác minh phân công thành hai nhóm công tác thực hiện nhiệm vụ.
Trong đó, phạm vi xác minh từ bản kê khai tài sản thu nhập lần đầu đến bản kê khai tài sản thu nhập hàng năm năm 2000.

Nhằm tiếp tục bổ sung tăng cường cho công an xã, nhất là các xã trọng điểm, biên giới, phức tạp về an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ đã thống nhất chủ trương điều động cán bộ chiến sĩ các cục nghiệp vụ trực thuộc Bộ Công an đến nhận công tác tại các địa bàn này.
Thực tiễn chứng minh, sau hơn một năm thực hiện chủ trương lớn của Bộ Công an đã tạo nên một luồng gió mới về công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Phần tăng cường nhân lực giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu. Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Điện Biên.
Xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Khi bản làng chìm vào bóng tối là lúc một tiết học đặc biệt bắt đầu. Mẹ. Mẹ. Đấy, còn ông là giờ. Giờ. Đấy. Giờ. Giờ. Nhau rông. Nhau rông. Ừ. Nhau rông là tiếng Mông đỏ. Nhau rông chí. Chí. Ừ, chí. Chí. Còn từ dưới.
Cùng ăn, cùng ở, cùng chia sẻ công việc, kinh nghiệm, cùng dạy nhau tiếng của bà con bản địa.
Biết từng đặc điểm phong tục của đồng bào thiểu số, biết cái khó, cái nghèo của vùng cao.
Đó là những gì mà Đại úy Trần Hồng Thái học được khi tăng cường về đây công tác sau một năm.
tôi cũng đã bắt đầu làm quen với một môi trường công tác mới và cũng có nhiều trải nghiệm mới liên quan đến công việc
Đầu làm quen với một môi trường công tác mới và cũng có nhiều cái trải nghiệm mới liên quan đến công việc.
Cũng như là về tình hình dân cư cũng như là đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.

Với tinh thần ham học hỏi thì tôi nghĩ rằng là cá nhân tôi cũng như các đồng chí.
Tăng cường về các xã biên giới trọng điểm thì cũng sẽ hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này của lãnh đạo bộ giao.
Đại úy Trần Hồng Thái là một trong 6 cán bộ của Cục Nghiệp vụ thuộc Bộ Công an tăng cường về tỉnh Điện Biên.
Sau khi được phân công nhiệm vụ về từng xã, sáu cán bộ này cùng với công an xã chính quy đã nhanh chóng hòa nhập công việc, nắm bắt địa bàn, tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Đây là nguồn nhân lực rất kịp thời đối với các địa bàn trọng điểm trong việc thực hiện các chủ trương lớn của Bộ Công an như đề án 06, cao điểm phòng chống tội phạm.
Qua một năm triển khai thực hiện thì tôi thấy rằng là chủ trương này rất là hiệu quả và phù hợp với tình hình thực tiễn.
Về phía đơn vị công an các xã thì các đồng chí các cục nghiệp vụ và cũng như là các thầy giáo ở các trường ấy, thì đã đem vào những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm thực tiễn ở cục, ở trường mình để hỗ trợ, bổ trợ thêm cho các đồng chí ở công an các xã, đã góp phần tích lũy, bồi bổ thêm kiến thức thực tiễn.
Đặc biệt là tham gia giải quyết các cái vụ việc về an ninh trật tự tại cơ sở, nhất là trong vùng dân tộc tôn giáo.
Theo chia sẻ người dân tại địa phương, từ ngày có lực lượng công an chính quy về xã.
Cùng với đợt tăng cường cán bộ từ bộ về, đã giúp đỡ người dân rất nhiều trong việc thực hiện các thủ tục hành chính, kịp thời giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở, đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân. Ban đêm cũng phải gọi trên mạng để đi giải quyết những cái vấn đề an ninh, trộm cắp tài sản các loại. Còn hiện nay là bên công an chính quy nó đi rà soát hay là khi có trường hợp hiện tượng xảy ra chỗ nào thì.
Cũng đi vận động hay là đi xem kịp thời. Qua thực tiễn hiệu quả công việc, cùng với đánh giá cao từ lãnh đạo địa phương, quần chúng nhân dân cho thấy.
Việc tăng cường cán bộ chiến sĩ cấp cục về công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự là chủ trương đúng đắn chiến lược của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Qua đó đã tạo thêm một luồng gió mới về công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần xây dựng hình ảnh lực lượng công an xã.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, tất cả vì cuộc.
Sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, cũng như nhiều xã trên địa bàn toàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Việc triển khai đề án 06 ở xã Hoàng Đan, huyện Tam Dương gặp nhiều khó khăn.
Tỷ lệ công dân tự thực hiện đăng ký các thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công trực tuyến còn thấp.
Nguyên nhân được xác định một phần quan trọng do trình độ công nghệ thông tin của phần lớn công dân còn thấp.
Dẫn tới việc đó chính là ngại tìm hiểu, ngại sử dụng các tiện ích dịch vụ công.
Và để khắc phục tình trạng này, Công an xã Hoàng Đan đã phối hợp cùng với các ban ngành chức năng triển khai những biện pháp cụ thể.
Nhằm giúp công dân tự tin tiếp cận dịch vụ công trực tuyến.
Thực hiện mục tiêu đạt 100% người dân tiếp cận sử dụng dịch vụ công trực tuyến vào năm 2025.
Hôm nay, gia đình ông Phạm Đức Thắng ở thôn Hóc, xã Hoàng Đan được các đồng chí công an xã Hoàng Đan đến tận nhà.
Hướng dẫn đăng ký sử dụng tài khoản dịch vụ công trực tuyến.
Ông Thắng vui lắm vì từ đầu năm đến nay đã nghe nói nhiều về việc có thể ngồi tại nhà để đăng ký làm các thủ tục hành chính.
Song ông vẫn đang loay hoay chưa biết làm thế nào.
Chúng tôi đây là những người dân thì thường nghe cái công trực tuyến.
Rồi thì dịch vụ công trực tuyến là mới đầu.
Cũng bỡ ngỡ, sau đó là được cơ quan công an xã.
Rồi các ban ngành cũng có hướng dẫn cái cách sử dụng và nói về cái tác dụng của cái định danh cá nhân điện tử.
Đến giờ này tôi thấy cũng có phần hiểu ra rất nhiều mà cũng có thể thao tác thành thạo rồi đấy.
Cũng còn nhiều bỡ ngỡ như ông Thắng.
Chị Đỗ Thị Xuyến ở thôn Cầu đã trực tiếp đến bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân xã Hoàng Đan.
Để được hướng dẫn thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Lần đầu tiên tôi đến tiếp cận với dịch vụ công tôi thấy rất là khó khăn và bỡ ngỡ.
Nhưng mà qua được các đồng chí công an hướng dẫn thì tôi thấy là cũng thuận tiện.
Và cũng có thể là về hướng dẫn được cho những người nhà làm được.
Cùng với ông Thắng và chị Xuyến, những ngày qua.
Nhiều người dân xã Hoàng Đan rất háo hức trải nghiệm việc thực hiện các dịch vụ công bằng hình thức trực tuyến.
Bởi đã thấy được lợi ích thiết thực từ việc này.
Những khó khăn trong quá trình thực hiện đăng ký các thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Đều được lực lượng công an xã hỗ trợ kịp thời.
Cán bộ công an xã cùng các ban ngành đoàn thể trực tiếp xuống các thôn hướng dẫn đăng ký dịch vụ công.
Cũng như là hướng dẫn cái đăng ký và kích hoạt cái tài khoản định danh điện tử VNeID.
Và đồng thời là tham mưu cho ban chỉ đạo của xã.
Xây dựng cái mô hình điểm về thực hiện cái dịch vụ công trực tuyến trên địa bàn xã.
Phục vụ tốt cho cái đề án 06.
Cùng với lực lượng công an xã, các ban ngành chức năng của xã Hoàng Đan đều đang tích cực vào cuộc.
Trong quá trình triển khai các nhiệm vụ trọng tâm của đề án 06.
Với quyết tâm xây dựng Hoàng Đan trở thành xã điển hình về thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Bên cạnh việc đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân nhằm nâng cao kiến thức.
Ý thức trách nhiệm của nhân dân trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Ban chỉ đạo đề án 06 của xã Hoàng Đan đã chỉ đạo công an xã và các ban ngành chức năng.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà để hỗ trợ, tận tình hướng dẫn công dân thực hiện các thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công.
Từ đó giúp công dân xóa bỏ ngại ngần trong việc tiếp cận công nghệ thông tin.
Từng bước chủ động sử dụng thành thạo các thao tác đăng ký thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Trong phần tiếp theo với những tin chính.
Bộ Công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác lừa đảo mới từ các trang web, tài khoản mạng xã hội mạo danh lực lượng công an.
Từ ngày 1 tháng 12, Trung Quốc bắt đầu thực thi luật mới chống lừa đảo trên mạng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký quyết định số 1495 về việc thi hành kỷ luật đối với ông Bùi Nhật Quang.
Trong thời gian giữ chức vụ.
Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Theo đó thì ông Bùi Nhật Quang bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do đã có những vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 9 năm 2019 đến khi thôi chức vụ.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ thời điểm công bố quyết định số 643 ngày 30 tháng 9 năm 2022 của Bộ Chính trị về thi hành kỷ luật Đảng.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ, đã lợi dụng vị trí công tác can thiệp.
Tác động các đơn vị cá nhân có trách nhiệm tại Bộ Y tế để công ty Việt Á được cấp số đăng ký lưu hành kit xét nghiệm COVID-19 trái quy định pháp luật.
Giúp công ty Việt Á tiêu thụ sản phẩm kit xét nghiệm COVID-19 tại các đơn vị địa phương, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Hành vi của ông Nguyễn Văn Trịnh phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước.
Ngày hôm nay, trong phiên xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa ra mức án đề nghị đối với các bị cáo.
Bị cáo Nguyễn Minh Khải bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Quốc Toản, Phí Duy Tiến, Võ Thị Chinh Nga bị đề nghị phạt từ 3 đến 4 năm tù.
Bị cáo Phan Thị Bích Hạnh đề nghị 24 đến 30 tháng tù.
Lương Ngọc Tuấn đề nghị 15 đến 18 tháng tù.
Nguyễn Đỗ Nguyên đề nghị từ 15 đến 18 tháng tù.
Nguyễn Trí Dũng đề nghị 12 tháng 8 ngày tù về cùng tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Minh Khải có vai trò chủ mưu, chỉ đạo.
Các bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm giúp sức cho bị cáo Khải.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận sai phạm.
Trong đó bị cáo Khải cho rằng bản thân sai phạm là do mong muốn lựa chọn sản phẩm thủy tinh thể tốt nhất cho bệnh nhân.
Theo công tố viên, bị cáo Khải có nhiều thành tích trong công tác.
Nhưng hành vi của bị cáo đã kéo các bác sĩ giỏi khác vướng vào vòng lao lý.
Gây tổn thất lớn cho bệnh viện mắt nói riêng, ngành y tế nói chung.
Vì vậy cần có mức án nghiêm khắc để răng đe.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát cũng đưa ra nhiều tình tiết giảm nhẹ đối với các bị cáo còn lại.
Như thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, khắc phục hậu quả.
Có nhiều thành tích xuất sắc trong công tác để giảm nhẹ một phần trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1994.
ngụ tại xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Thành Trung là nhân viên của một ngân hàng thương mại chi nhánh tỉnh Bến Tre.
Lợi dụng sự quen biết với nạn nhân, Trung đã vay 1,8 tỷ đồng của nạn nhân.
Với lý do đáo hạn tiền vay cho khách hàng và thỏa thuận trong 3 ngày sẽ hoàn trả lại.
Tuy nhiên, Trung đã dùng số tiền này để đầu tư tiền ảo, đánh bạc online và trả nợ.
Khi đến hạn.
Trung không có tiền để trả cho nạn nhân như thỏa thuận nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Đã thiết lập các kênh trên không gian mạng để tuyên truyền, tương tác với người dân.
Các trang mạng tài khoản này được các cơ quan đơn vị sử dụng như kênh chính thức trên không gian mạng.
Phục vụ tuyên truyền hoạt động của ngành, phổ biến pháp luật, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Thông tin xấu độc, đồng thời thì tiếp nhận tin báo của người dân về tình hình an ninh trật tự, các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuy nhiên thì cùng với các trang mạng chính thống thì hiện đã xuất hiện các tài khoản mạo danh sử dụng trái phép thông tin.
Hình ảnh lực lượng công an nhân dân để thực hiện hành vi vi phạm luật pháp.
Và Bộ Công an đang lập kế hoạch đấu tranh sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi mạo danh lực lượng.
Công an nhân dân trên không gian mạng.
Từ thực tiễn này, Bộ Công an cũng đề nghị.
Người dân nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.
Bằng mắt thường, người đọc khó có thể phân biệt được những trang mạng xã hội như thế này có phải mạo danh lực lượng công an hay không.
Khi các đối tượng sử dụng tên, hình ảnh, ký hiệu, biểu tượng của lực lượng công an.
Và đã có hơn 1 triệu lượt người theo dõi những tài khoản này mà không biết rằng chính mình đang tiếp tay cho kẻ xấu.
Phát tán nhiều hình ảnh phản cảm, thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Cái việc giả mạo này là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mua bán trang phục công an nhân dân, công cụ hỗ trợ, thiết bị phòng cháy chữa cháy không đúng cái tiêu chuẩn.
Thế rồi thì quảng cáo cái hàng cấm, hàng giả, lợi dụng cái uy tín của lực lượng công an nhân dân. Để.
Chia sẻ thông tin các bài viết từ các trang chính thống thu lợi từ quảng cáo.
Và cái thứ tư, lợi dụng phát tán những thông tin xấu độc, giật tít rồi thì các hình ảnh phản cảm gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Hiện cơ quan chức năng đã phát hiện gần 400 trang mạng xã hội giả mạo lực lượng công an.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an các cấp cũng chủ động xây dựng các giải pháp tuyên truyền, phòng ngừa tội phạm trên không gian mạng.
Như cách làm của công an phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là một điển hình.
Công an phường tìm kiếm các hội nhóm ở trên Facebook mà có liên quan đến phường Mễ Trì.
Hoặc là những khu vực xung quanh, và sau đó thì mình triển khai liên kết với họ để trong tuyên truyền ở trên các cái hội nhóm đấy.
Đến thời điểm này chúng tôi cũng đã liên kết được với 23 nhóm và tổng số thành viên của 23 nhóm hoạt động thường xuyên là khoảng trên 300.000 thành viên.
Sau khi mà được các đồng chí công an khu vực tuyên truyền thì bản thân tôi cũng là tổ phó tổ dân phố số 5.
Thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động nhân dân và chia theo nhóm, chia theo ngõ để cho các ông các bà biết là vào cái công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp khó lường của tội phạm ẩn danh trên không gian mạng.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng, đòi hỏi mỗi người dân phải là những người dùng tỉnh táo để nhận diện các trang web, tài khoản lừa đảo.
Không cung cấp thông tin cá nhân công khai trên mạng xã

Không đăng nhập vào các đường link yêu cầu mã OTP gửi về qua điện thoại, không cài đặt phần mềm không rõ nguồn gốc, không công khai tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Không vội tin theo các thông tin lan truyền trên không gian mạng khi chưa được xác thực, kiểm chứng.
Khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả mạo lực lượng công an hoặc cơ quan nhà nước.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật. Đề nghị người dân thông báo đến lực lượng chức năng nơi gần nhất để kịp thời xử lý, ngăn chặn.